Được một khẩu súng dạng súng hoa cải. Do thường xuyên được lực lượng công an tuyên truyền vận động về tác hại của việc tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Nên ngay sau khi nhặt được, anh Khải đã tự nguyện đến công an phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý để giao nộp.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ việc người dân trên địa bàn tỉnh tự nguyện giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo cho lực lượng công an trong thời gian qua.
Sau cái hôm tôi đi tập thể dục thì nhặt được cái khẩu súng đấy, thì tôi.
Mang đến công an phường ngay và giao nộp luôn.
Tại vì tôi xác định rất là rõ cái vai trò quan trọng của vũ khí vật liệu nổ mà để trong nhà thì rất nguy hiểm, không đảm bảo an ninh trật tự.
Tôi cũng là một cái thường xuyên đi tuyên truyền cho nhân dân biết là rất là.
Nếu như ai mà có nhặt được vũ khí vật liệu nổ thì phải mang đến công an phường để giao nộp ngay để đảm bảo cái an ninh trật tự và rất là quan trọng trong cái công việc cuộc sống hàng ngày.
chỉ tính từ đầu năm hai nghìn hai mươi
Năm 2022 đến nay, công an các đơn vị địa phương của tỉnh Hà Nam đã vận động nhân dân giao nộp 139 khẩu súng các loại, 604 vũ khí thô sơ, 245 công cụ hỗ trợ, 124 viên đạn, 7 lựu đạn, 17,7 kg pháo nổ, 317 quả pháo nổ tự chế.
Phát hiện và bắt giữ 16 vụ, 15 trường hợp vi phạm các quy định về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Chủ động tham mưu giám đốc công an tỉnh ban hành nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh về tăng cường công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng, công an cấp huyện triển khai đồng bộ nhiều giải pháp về quản lý nhà nước cũng như phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật về quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công.